Tại Nghệ An, việc quy hoạch chi tiết xây dựng công trình bảo tồn, tôn tạo khu di tích lịch sử, văn hóa tâm linh đền Cửa Lũy gắn với phát triển du lịch trên địa bàn đã chính thức được Ủy ban Nhân dân huyện Anh Sơn công bố.
Đền Cửa Lũy lập nên để thờ nữ y, người đã có công chăm sóc cho nghĩa quân Lam Sơn trong những năm kháng chiến chống quân Minh tại miền núi Nghệ An.
Theo quy hoạch, cơ cấu phân khu chức năng và tổ chức không gian kiến trúc cảnh quan gồm khu đền thờ chính, khu phủ thờ mẫu, khu chùa có diện tích hơn 1,87 ha, khu dịch vụ có diện tích hơn 1,2 ha, khu sân lễ hội có diện tích 0,5 ha, khu trồng cây thuốc nam có diện tích 0,4 ha, khu cây xanh đồi núi, mặt nước diện tích hơn 9 ha và khu đất giao thông và bãi đậu xe 1,9 ha.
Việc bảo tồn tôn tạo khu di tích lịch sử văn hóa tâm linh đền Cửa Lũy.
Nhằm giáo dục truyền thống yêu nước và lòng tự hào dân tộc cho các thế hệ trẻ, góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần, đáp ứng nhu cầu sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng của nhân dân.